Và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch Covid-19 tại Hà Nội.
Thưa quý vị, tối ngày 14 tháng 2, Hà Nội tăng vọt lên hơn 3.500 F0, trong đó có gần 600 ca nặng, nguy kịch.
Quận Hoàng Mai ghi nhận nhiều ca mắc nhất thủ đô với 160 F, theo sau là quận Chương Mỹ với 154 ca.
Ngày 14 tháng 2, Hà Nội ghi nhận hơn 3.500 ca COVID-19, tăng hơn 500 ca so với trung bình nhiều ngày gần đây.
Bản tin COVID-19 ngày 14 tháng 2 của Hà Nội cho biết, trong 24 giờ qua, thành phố phát hiện thêm 3.507 ca bệnh mới, trong đó có 557 ca cộng đồng.
Trong nhiều ngày gần đây, số ca mắc hàng ngày của Hà Nội giao động trong khoảng 2.700 đến gần 3.000 ca.
Bệnh nhân phân bố tại 477 xã, phường, thị trấn.
Thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hoàng Mai 160, Chương Mỹ 154, Đống Đa 137, Nam Từ Liêm 125 và Bắc Từ Liêm một trăm.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 là 175.245 ca.
Tới hết ngày 13 tháng 2, tại Hà Nội, Bệnh viện Trung ương và thành phố đang có hơn 87.800 f.
Đang điều trị, tăng hơn 3.400 f so với ngày 12 tháng 2.
Trong đó có hơn 83.500 f đang điều trị.
Theo dõi tại nhà chiếm 95%.
Tăng hơn 7.100 ca so với ngày 12 tháng 2.
Ngoài ra có 747 ca đang điều trị tại các cơ sở thu dung của thành phố và quận huyện.
Bệnh nhân chiếm 3,5% điều trị tại các bệnh viện của Hà Nội, tầng 2 và 3.
Tăng 144 ca.
Số còn lại là 338.
Bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Theo thống kê của Bộ Y tế, tới hết ngày 13 tháng 2, Hà Nội đang có 2.072 ca bệnh F mức độ trung bình.
Tăng 29% so với trung bình 7 ngày trước.
Số bệnh nhân nặng nguy kịch là 595 ca, giảm 1.
Riêng số bệnh nhân phải thở máy là 517 ca.
Bản tin dịch COVID-19 ngày 14 tháng 2 của Bộ Y tế cho biết.
Cả nước có 29.413 ca mắc covid mười chín.
Đây là lần đầu tiên ca mắc covid mười chín lên đến con số này, tăng hơn hôm qua hơn 3 f.
Thông tin các ca mắc covid mười chín mới.
Tính từ 16 h ngày 13 tháng 2 đến 16 h ngày 14 tháng 2 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 29.413 ca nhiễm mới, trong đó có 10 ca nhập cảnh và 29.403 ca ghi nhận trong nước.
tăng ba ba mươi một ca
tăng ba ba mươi một ca
31 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh, thành phố, có 20.924 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 3.507, Hải Dương 1.915, Hải Phòng một bốn trăm linh.
Nghệ An 1 385, Lạng Sơn 1 379, Nam Định 1 362, Thái Nguyên 1 275, Phú Thọ một.
vĩnh phúc chín trăm tám mươi hai
Ninh Bình 970, Bắc Ninh 922, Hòa Bình 897, Quảng Ninh 892, Đà Nẵng 787, Thanh Hóa 776, Bắc Giang 664, Quảng Nam 587, Gia Lai năm trăm.
Thái Bình 540, Hưng Yên 539, Bình Phước 469, Bình Định 437, Lào Cai 429, Sơn La.
428.
quảng bình bốn trăm ba mươi chín bình định bốn trăm ba mươi bảy lào cai bốn trăm hai mươi chín sơn la bốn trăm hai mươi tám quảng bình bốn trăm ba mươi chín
Bảy, Đắk Nông 309, Lâm Đồng 307, Quảng Trị 302, Phú Yên 288, Thành phố Hồ Chí Minh hai trăm.
Bà Rịa Vũng Tàu 282, Đắk Lắc 235, Khánh Hòa 209, Hà Nam 201, Thừa Thiên Huế 200, Quảng Ngãi 165, Hà Tĩnh một trăm.
Con Tum 155, Cao Bằng 153, Cà Mau một trăm bốn mươi.
Tuyên Quang 136, Lai Châu 118, Điện Biên 117, Hà Giang 100, Bắc Cạn 81, Bình Thuận 76, Bình Dương 63, Kiên Giang 50, Vĩnh Long 35, Đồng Nai 31, Bến Tre 29, Bạc Liêu 24, Trà Vinh 23, Tây Ninh 21, Đồng Tháp 18, Cần Thơ 14, Sóc Trăng 12, Ninh Thuận 12, Long An 10, Hậu Giang 9, Tiền Giang 7 và An Giang 6.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó, gồm có Nam Định giảm 532, Đắk Lắc giảm 300 và Quảng Trị giảm 160.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó gồm có Lạng Sơn tăng 1.198, Gia Lai tăng 579 và Hà Nội tăng 567.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 25.918 ca một ngày. Đến nay.
Tại Việt Nam đã ghi nhận 198 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron tại thành phố Hồ Chí Minh 97, Quảng Nam 27, Quảng Ninh 20, Hà Nội 14, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Hưng Yên 6, Kiên Giang 4, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, Hải Phòng 1, Long An 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bình Dương 2, Lâm Đồng 1 và Ninh Bình 1.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
kể từ đầu dịch đến nay việt nam có hai năm trăm bốn mươi hai trăm linh ca mắc covid mười chín
540.273 ca nhiễm, đứng thứ 34 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 145 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 25.723 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay. Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.533.101 ca.
Trong đó có 2 230 130 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này gồm có thành phố Hồ Chí Minh 516.136, Bình Dương 293.363, Hà Nội 172.021, Đồng Nai 100.094 và Tây Ninh 88.
Về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 6.193 ca.
tổng số ca được điều trị khỏi là hai hai trăm ba mươi hai chín trăm bốn mươi bảy ca
Về số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.640 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 1.990 ca, thở oxy dòng cao HFNC 281 ca, thở máy không xâm lấn 75 ca, thở máy xâm lấn 279 ca và can thiệp ECMO 15 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 13 tháng 2 đến 17 h 30 ngày 14 tháng 2.
Ghi nhận 91 ca tử vong.
Tại tp hcm một ca, từ các tỉnh Tiền Giang chuyển đến.
Tại các tỉnh thành phố khác, Hà Nội 19, Đà Nẵng 11 ca trong 2 ngày, Kiên Giang 8 ca trong 2 ngày, Đồng Nai 7 ca trong 2 ngày, Nam Định 7 ca trong 2 ngày, Hải Dương 5 ca trong 2 ngày, Vĩnh Long 5 ca, Trà Vinh 3 ca, An Giang 2 ca, Đồng Tháp 2 ca, Hòa Bình 2 ca trong 2 ngày, Sóc Trăng 2 ca, Thanh Hóa 2 ca trong 2.
Các tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh, Bình Định, Bình Dương, Bình Phước, Bình Thuận, Đắk Nông, Hà Giang, Khánh Hòa, Nghệ An, Ninh Bình, Quảng Bình, Quảng Nam, Tây Ninh và Thái Nguyên mỗi nơi một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 88 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid 19 tại Việt Nam tính đến nay là 39.037 ca, chiếm tỷ lệ 1,6% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên 225 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.